Thưa quý vị, năm 2024 đánh dấu hành trình 10 năm lực lượng kiểm ngư Việt Nam chính thức ra mắt.
kể từ ngày mười năm tháng bốn năm hai nghìn mười bốn
Trong suốt thời gian đó, lực lượng này đã có nhiều hoạt động hỗ trợ ngư dân.
Cứu hộ, cứu nạn, tuần tra kiểm soát, thực thi pháp luật trên biển.
Ngoài ra, sự hiện diện của lực lượng kiểm ngư trên các vùng biển Việt Nam.
Cũng góp phần đẩy lùi những hoạt động khai thác trái phép, sát cánh cùng ngư dân vươn khơi an toàn.
10 năm qua, hơn 1.500 lượt tàu kiểm ngư đi thực hiện nhiệm vụ tuần tra, kiểm tra.
Kiểm soát nghề cá trên các vùng biển của Việt Nam.
Đây là lực lượng nòng cốt phòng chống thiên tai và phối hợp tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Bảo vệ an ninh, trật tự và chủ quyền quốc gia trên các vùng biển.
Lực lượng kiểm ngư ngoài cái việc mà đồng hành cùng bà con ngư dân.
Thì phải hướng dẫn thực hiện cái luật thủy sản 217 và các cái nghị định.
9 cái thông tư.
Để chúng ta có một cái ngành thủy sản bền vững, xanh và hội nhập sâu rộng khu vực quốc tế.
Trong 10 năm, lực lượng kiểm ngư đã phát hiện và xử lý trên 12.000 lượt tàu cá vi phạm khai thác IUU.
Lập biên bản, ra quyết định xử phạt, thu nộp ngân sách khoảng trên 100 tỷ đồng.
Chính vì vậy, đã từng bước giảm dần các hành vi vi phạm khai thác IUU trên biển.
Tuy nhiên, vẫn còn không ít khó khăn đối với lực lượng kiểm ngư trong hoạt động của mình.
Liên quan đến cái.
Cái công nghệ điện thoại vệ tinh hoặc là những cái công nghệ giám sát bằng vệ tinh.
Để khi hoạt động trên biển thì sẽ được thông suốt từ trung ương xuống địa phương.
Cái thứ hai là hiện nay 6 cái loại phương tiện thiết bị để làm sao trong quá trình tuần tra trên biển.
Chúng ta có thể là quay phim, chụp ảnh và là những cái chứng cứ rất quan trọng cho cái việc mà.
Xử phạt nguội cũng như là các cái hoạt động vi phạm khai thác trên biển.
Tại hội nghị kiểm ngư Việt Nam.
Đồng hành cùng ngư dân.
Thực thi pháp luật và bảo vệ nguồn lợi thủy sản, chống khai thác iuu.
Vì một ngành thủy sản xanh và phát triển bền vững do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức sáng nay.
Đại diện kiểm ngư các địa phương cũng chia sẻ về khó khăn trong công tác xử phạt hành chính.
Cơ chế hỗ trợ dành cho cán bộ kiểm ngư.
Việc sớm đưa ra những biện pháp tháo gỡ khó khăn trên sẽ là động lực để lực lượng kiểm ngư hỗ trợ.
Đồng hành cùng ngư dân vươn khơi bám biển, giữ vững an ninh, trật tự nghề cá trên biển.